Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức họp.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Để thảo luận cho ý kiến chỉ đạo xử lý đối với một số vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo.
Theo dõi chỉ đạo về việc sửa đổi bổ sung quy chế làm việc và quyết định phân công nhiệm vụ thành viên ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã nghe Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thông báo về tình hình triển khai công tác kiểm tra, giám sát và xử lý các tổ chức đảng và đảng viên vi phạm.
Từ tháng 1 năm 2021 đến nay, quá trình điều tra xử lý các vụ án vụ việc, công tác thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới.
Các cấp ủy tổ chức Đảng triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nhiệm vụ phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo tinh thần mới của Trung ương, phải tạo cho được một tinh thần mới, khí thế mới, quyết tâm mới.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng và tiêu cực, kiên quyết phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện, xử lý nghiêm.
Các hành vi tham nhũng tiêu cực mà trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong cán bộ.
Đảng viên, công chức viên chức.
Trên tinh thần đó, đồng chí Tổng Bí thư đề nghị tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy mạnh điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ.
Năm 2021 theo đúng kế hoạch. Đặc biệt, tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ xác minh.
Điều tra, xử lý nghiêm các sai phạm liên quan đến các vụ án vụ việc xảy ra trong lĩnh vực y tế.
Các vụ án vụ việc vi phạm quy định quản lý đất đai, quản lý sử dụng tài sản nhà nước xảy ra tại Bình Dương.
Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh. Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả xảy ra tại Đồng Nai.
Và một số tỉnh, thành phố. Cùng với đó, khẩn trương đưa ra xét xử sơ thẩm các vụ án trọng điểm như vụ án vi phạm.
Quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân trang trọng tổ chức lễ khai giảng năm học 2021-2022.
Kỷ niệm 39 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm học vừa qua, bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã chủ động, tích cực triển khai quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời nhạy bén điều chỉnh, chuyển đổi một cách phù hợp, linh hoạt các chương trình, kế hoạch công tác.
Qua đó, Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục tạo những bước đột phá trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn với nhiều kết quả có ý nghĩa quan trọng.
Đặc biệt, kịp thời chi viện 300 học viên hỗ trợ Công an tỉnh Bắc Ninh, chi viện 650 cán bộ, học viên hỗ trợ Công an tỉnh Bình Dương, Long An.
Tăng cường công tác kiểm soát dịch covid mười chín và tham gia nhiều hoạt động ủng hộ, chung tay phòng chống dịch bệnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng tới các thế hệ cán bộ, giáo viên nhà trường.
Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, đồng thời biểu dương những thành tích, cống hiến của các thế hệ thầy và trò Học viện Cảnh sát Nhân dân trong suốt chặng đường vừa qua.
Thứ trưởng cũng đánh giá cao quyết tâm của Học viện Cảnh sát Nhân dân khi xác định chủ đề của năm học mới 2021-2022 là đẩy mạnh chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ thông tin, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, tiếp tục xây dựng, bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Nhằm tiến tới xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, bắt kịp xu thế, ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ vào hoạt động giáo dục đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Thực hiện nhiệm vụ năm học 2021-2022, thích ứng với đại dịch Covid-19, tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện về giáo dục trong công an nhân dân.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng học viện.
Cảnh sát nhân dân trong sạch, vững mạnh, toàn diện. Đặc biệt cần tiếp tục phát huy và nêu cao hơn nữa vai trò lãnh đạo, trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng đơn vị.
Phấn đấu xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành một cơ sở giáo dục đại học trọng điểm quốc gia, cơ sở giáo dục được xếp hạng 100 trường đại học tốt nhất của ASEAN.
Tại buổi lễ.
thưa ủy quyền thưa ủy quyền thưa ủy quyền thưa ủy quyền
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc cho Học viện Cảnh sát Nhân dân và bốn cá nhân.
Trao tặng cờ thi đua của Chính phủ cho một tập thể, trao cờ thi đua của Bộ Công an cho ba tập thể có thành tích xuất sắc của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
và đánh chống khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 7 tháng thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh để đánh giá kết quả bước đầu thực hiện, rút kinh nghiệm.
Và triển khai các biện pháp thực hiện cao điểm có hiệu quả hơn nữa trong thời gian tiếp theo.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo sơ kết 7 tháng thực hiện cao điểm cho thấy, thời gian qua, số vụ cháy tại hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Giảm trung bình 15 vụ một tháng, số người chết giảm 9 người một tháng, số người bị thương giảm 1 người một tháng.
Nhiều mô hình cách làm hay trong công tác phòng cháy chữa cháy đã được công an các đơn vị địa phương triển khai ứng dụng.
Để tuyên truyền đến từng người dân, hộ gia đình. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việc triển khai đợt cao điểm là chủ.
Trương của Bộ Công an nhằm hạn chế số vụ cháy, số người chết xảy ra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu.
Thời gian tới, công an địa phương tiếp tục phát huy các cách làm hay để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tập trung đợt cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần, công tác kiểm tra phải được tiến hành rà soát từng hộ, từng người, từng cơ sở.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị từ nay đến trước ngày 18 tháng 1, công an địa phương phải hoàn thành mục tiêu.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao phải hoàn thành ký cam kết, phát động các hộ gia đình phá chuồng cọp, mở lối thoát nạn thứ hai.
Tại hội nghị, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện cao điểm.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội, sáng nay đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc năm 2022.
Tại ấp Chánh Hội, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Lê Tấn Tới đã biểu dương những kết quả, thành tích của ấp, của xã đã đạt được trong năm qua.
Cũng như ghi nhận và đánh giá cao nghĩa cử cao đẹp của người dân ấp Chánh Hội trong công tác phòng chống dịch.
Đồng chí Lê Tấn Tới mong muốn thời gian tới, các cấp lãnh đạo tỉnh Long An, huyện Đức Hòa và cấp ủy, chính quyền.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức đoàn thể xã Tân Mỹ và ấp Chánh Hội tiếp tục động viên nhân dân.
Tăng cường sức mạnh đại đoàn kết, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội của địa phương.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, các cấp ủy chính quyền của tỉnh, huyện, xã và các khu dân cư.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Theo hướng thích nghi an toàn, kiểm soát linh hoạt và có hiệu quả đối với dịch bệnh, đảm bảo chăm lo ổn định cuộc sống cho người dân.
Vận động nhân dân nâng cao ý thức và tự giác tuân thủ các quy định về phòng chống dịch hiệu quả.
Dịp này, đồng chí Lê Tấn Tới cũng hỗ trợ khu dân cư ấp Chánh Hội 5 tấn gạo.
Trao 20 xe đạp cho học sinh hiếu học của xã Tân Mỹ và phần quà cho khu dân cư cùng 5 hộ gia đình tiêu biểu.
Sáng nay, Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh và Cục Y tế tổ chức hội nghị phổ biến quán triệt quy định số 24 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về thi hành điều lệ Đảng và hướng dẫn số 01 của Ban Bí thư.
Về một số vấn đề cụ thể thi hành điều lệ Đảng đối với cán bộ chiến sĩ của hai đơn vị.
Quy định số 24 và hướng dẫn số 01 của Trung ương về thi hành điều lệ Đảng là hai văn bản rất quan trọng.
Bảo đảm việc thực hiện nghiêm túc điều lệ Đảng trong nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Từ những nội dung của quy định, hướng dẫn được truyền tải tại hội nghị là cơ sở để đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Của Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh và Đảng ủy Cục Y tế nghiên cứu, nắm vững.
Đồng thời xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện trong từng đơn vị.
Qua đó từng bước đưa các nghị quyết của Trung ương gắn với thực tiễn, nhiệm vụ công tác.
Chiến đấu của Cục Công nghiệp An ninh và Cục Y tế, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã được tập huấn một số nội dung về bồi dưỡng cấp ủy Đảng và nghiệp vụ công tác Đảng.
Thưa quý vị, nhằm tập hợp đoàn kết mọi tầng lớp nhân dân, khơi dậy lòng yêu nước, ý thức tự hào.
Tự tôn dân tộc, đồng thời thiết thực chào mừng ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11.
Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11.
Chiều nay, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tuần lễ.
Đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Đây là khu vực tái hiện màu sắc văn hóa của 13 dân tộc đang sinh sống tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Trong ngôi nhà chung, họ cùng nhau biểu diễn dân ca, dân vũ, trưng bày nghề thủ công truyền thống.
Và các món ẩm thực đặc trưng của từng dân tộc.
Bên cạnh đó là triển lãm trưng bày các tác phẩm bằng hình ảnh ấn tượng, sinh động về các hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, thể hiện sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết toàn dân trong cuộc chiến hết sức đặc biệt này. Tôi là được Đảng, Nhà nước, huyện phân công ra Hà Nội, ra Đồng Mộ Sơn Tây.
Khỏi lên 881.593 ca. Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 103,6 triệu liều. Trong ngày, Hà Nội cũng ghi nhận thêm 277 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 144 ca cộng đồng. 2 ngày sau khi ra văn bản cho phép hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar hoạt động trở lại.
Tp Hcm lại có văn bản tạm thời ngừng các hoạt động trên do tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Văn bản nêu rõ, giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh xem xét.
Ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi Thành phố Hồ Chí Minh ban hành bộ tiêu chí.
Tp Hcm giao thủ trưởng các sở ban ngành, các đoàn kiểm tra liên ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn căn cứ chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực, địa bàn phụ trách, đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Để mọi người dân và tổ chức cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện.
Văn bản này cũng yêu cầu các đơn vị tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định của thành phố Hồ Chí Minh.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự đối với bị cáo Cao Tài Năng.
Về các tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt, bị cáo Vũ Thị Mừng về các tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Cao Tài Năng nhận tổng hình phạt là tử hình cho ba tội danh.
Trong phiên tòa diễn ra sáng nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng của các bị cáo.
Của các bị hại đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa hai bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo, đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ có riêng bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng.
Không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo trước cơ quan điều tra.
Xét thấy chứng cứ đã được các cơ quan tố tụng tiến hành khách quan, đúng pháp luật, phù hợp với lời khai của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao Tài Năng tử hình về tội giết người, chung thân về tội cướp tài sản.
Bốn năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Ba năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hợp hình phạt là 6 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo phải bồi thường cho gia đình của nạn nhân theo quy định.